Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 23 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên tòa phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Xem xét kháng cáo của 6 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, đề nghị giảm từ 30 đến 36 tháng tù đối với bị cáo Vũ về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Phan Huy Anh Vũ bị tuyên 19 năm tù về các tội nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát nêu quan điểm luận tội.
Đề nghị giảm án cho nhiều người.
Bị cáo Lê Thị Hương, Phó ban kế toán AIC sơ thẩm 3 năm tù.
Huỳnh Tuấn Anh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tạ Thiên Ân, sơ thẩm 30 tháng tù, được đề nghị giữ nguyên hình phạt nhưng chuyển từ tù giam sang án treo.
Bị cáo Vũ Quang Ngọc, cựu phó giám đốc công ty Medicotion, sơ thẩm 3 năm 6 tháng.
Và Lê Trí Tuân, trưởng nhóm hồ sơ Ban Quản lý Dự án 1, công ty AIC, sơ thẩm 3 năm, cũng được Viện Kiểm sát đề nghị giảm án phạt tù.
Riêng Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC bị đề nghị bác toàn bộ kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 12 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Ngày 22 tháng 5, cơ quan cảnh
Trình mục tiêu quốc gia. Báo cáo của Chính phủ cũng cho biết tổng số tiết kiệm kinh phí vốn nhà nước năm 2022 theo báo cáo của các bộ ngành địa phương là 53.887 tỷ đồng. Trước tình hình nắng nóng gay gắt đang diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước, đã có một số vụ cháy rừng xảy ra tại một số địa phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện yêu cầu tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống cháy rừng.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp và cơ quan chức năng thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý về công tác phòng cháy, chữa cháy rừng, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng.
Kiểm tra giả soát lực lượng, phương tiện, vật tư, xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy rừng đảm bảo đầy đủ, sát thực tiễn, đủ khả năng ứng phó với tình huống cháy rừng xảy ra.
Có phương án sẵn sàng, chủ động di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm khi cần thiết, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Ngoài ra, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an rà soát, chủ động các phương án hỗ trợ chữa cháy rừng trên địa bàn các đơn vị đóng quân, sẵn sàng huy động lực lượng, phương tiện tham gia chữa cháy rừng khi có yêu cầu.
Nắng nóng gay gắt không chỉ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt mà còn tác động trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp.
Những ngày này thì nền nhiệt độ ngoài trời rất cao khiến cho công việc nhà nông vốn đã vất vả lại càng thêm nhọc nhằn.

Trang trại chăn nuôi bò sữa của gia đình anh Trung đã phải lắp thêm quạt trần, hệ thống làm mát phun sương để đảm bảo sức khỏe cho đàn bò đang trong thời kỳ phát triển.
Chống nóng cho bò là mình phải bật quạt, cái lượng quạt của nó có thể là 24/24 giờ bật quạt.
Ngoài ra phụ giúp cho nó có thể mình có thể làm hệ thống phun sương cho bò.
Phun sương và hai nữa là mình có thể tắm rửa liên tục cho bò sạch sẽ và bò mát hơn để tăng cái sản lượng sữa lên hơn.
Nói chung là trong thời gian nắng này thì nó cũng rất vất vả đấy, có khi hàng tháng này có khi nó lên hàng 2 triệu tiền điện.
Những ngày qua, với trồng trọt, nắng nóng cũng gây ra tình trạng thiếu nước cho ruộng đồng.
Một số bờ ruộng khô nứt nẻ, hệ thống tưới tiêu cạn kiệt nguồn nước, đó là những khó khăn mà nông dân hiện đang phải đối mặt.
Cái này thì chỉ cũng làm mỗi cái nhà lưới là bảo vệ được cái rau, cái hoa. Đấy.
Thế còn có thể khả năng còn công phu hơn nữa là có thể làm hai đợt lưới.
Lại còn che cả mi nông cho khỏi mưa nó hỏng.
Cái về mùa nắng này này thì nói chung là dân nó gọi dân làm ruộng, làm hoa nó khổ.
Có bảo vệ là nó không chết, là làm giàn tre ni lông, đầu tư thì mỗi sào được vài triệu.
Trước thực trạng này, ngành nông nghiệp và các đơn vị liên quan đã khẩn trương kiểm tra sản xuất.
Để khuyến cáo hướng dẫn nông dân thực hiện các biện pháp bảo vệ cây trồng, vật nuôi, giảm thiệt hại.
Để đảm bảo được cái hoạt động sản xuất cũng như là.
Cái tác động đến cái đời sống, Bộ đã chỉ đạo là phải có những cái dự báo và cảnh báo sớm.
Để chúng ta có những cái kế hoạch về tích trữ cái nguồn nước khi mà có mưa, trong cái mùa mưa.
Có cái kế hoạch điều tiết các cái hồ chứa về thủy điện, phát điện và xả nước.
Và cái kế hoạch về mùa vụ để chúng ta tận dụng được cái nguồn nước.
Tránh cái việc là thiếu hụt vào cái.
Trong cái điều kiện sản xuất.
Và hai nữa là cái nguồn nước sinh hoạt cũng phải sử dụng một cách tiết kiệm.
Nghề nông vốn là nghề vất vả, nông dân luôn phải theo dõi thời tiết để tổ chức sản xuất sao cho hiệu quả.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, diễn biến nắng nóng và thiếu nước vẫn rất khó lường.
Người dân và các địa phương cần tuân thủ chặt chẽ khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Trong công tác ứng phó nắng nóng và hạn hán nhằm giảm thiểu thiệt hại cho kinh tế nông nghiệp hiện nay.
Thưa quý vị, thực phẩm chay đang ngày càng được nhiều người lựa chọn và sử dụng.
Các sản phẩm chay cũng ngày càng đa dạng và phong phú hơn.
Bởi vậy mà chất lượng của các sản phẩm này cũng là điều khiến cho người tiêu dùng quan tâm và lo lắng.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì nhiều người có xu hướng tìm đến thực phẩm chay một cách thường xuyên.
Để sử dụng cho bản thân và gia đình.
Vậy lý do tại sao nhiều người lại sử dụng thực phẩm chay đến như vậy?
Và cách thức để.
Chúng ta có thể lựa chọn thực phẩm chay an toàn là gì?
Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trao đổi với chị Thu Thủy, chủ nhà hàng chay Hương Tích.
Em chào chị ạ.
Chị ơi, hiện nay thì có rất là nhiều người tìm đến thực phẩm chay một cách thường xuyên.
Vậy lý do tại sao nhiều người lại tìm đến thực phẩm chay như vậy ạ?
Trong những cái thực phẩm mang dinh dưỡng đủ cung cấp nuôi sống cho cơ thể.
Thì người ta lựa chọn cái nguồn nào sạch, đảm bảo an toàn và không mang lại nguy cơ mắc bệnh.
Như là tim mạch này, đúng không? Hoặc là huyết áp, tiểu.
Tất cả những cái nguy cơ đó là đều mang đến những căn bệnh gọi là cái căn bệnh có thể chết, dẫn đến chết người. Thì.
Gần đây, xu thế thế giới cũng như là trào lưu ở Việt Nam.
Mọi người đã tìm đến những cái nguồn gốc mà thực vật nhiều hơn.
Rau củ quả, hạt, ngũ cốc các loại.
Tất cả những thứ đó đều có thể mang cho mình nguồn là canxi, lipid, vitamin.
Đủ đảm bảo để nuôi sống cơ thể mình.
Mà lại không ảnh hưởng gì đến các yếu tố khác.
Và để có thể sử dụng thực phẩm chay một cách thường xuyên.
Thì nhiều người đã tìm đến những thực phẩm chay đóng gói.
Bán sẵn trên thị trường.
Và điều này thì tiềm ẩn rất là nhiều nguy cơ không tốt đối với sức khỏe của người sử dụng.
Vậy chị có lời khuyên gì đối với khán giả khi lựa chọn thực phẩm chay ạ?
Vì bản chất ở đây rau củ quả là phải được chế biến và bán luôn trong ngày.
Thì nó mới giữ được cái độ tươi ngon cũng như là đảm bảo về dinh dưỡng.
Do vậy là cái việc mà các bạn mua những cái sản phẩm đóng gói chế biến sẵn ở trên thị trường.
Thì cần lưu ý đến cái thành phần chế biến cũng như là thời hạn sử dụng, bao bì, nhãn mác.
Ngoài ra thì rất là cũng không nên sử dụng những cái sản phẩm chế biến.
Dạng như là đóng gói bán sẵn của những cái công ty mà không có uy tín.
Cũng như là không công ty mà không có cái chứng nhận về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vâng, để có được những bữa ăn chay ngon mắt, hợp vệ sinh.
Lại tiết kiệm được thời gian thì chị có lời khuyên gì đối với khán giả?
Đối với một bữa ăn chay thì bao gồm ba yếu tố.
Một là cái nhìn, hai là cái ngửi, ba là cái nếm.
Thì ngay từ cái nhìn mình cũng phải set up cho nó đủ màu sắc.
Như vậy thì màu sắc nó kết hợp lại nó sẽ đủ đảm bảo dinh dưỡng cho mình.
Ngoài ra thì mùi vị nó cũng làm nên những cái yếu tố khác.
Ví dụ như là trong bữa ăn thì cũng không nên quá nhiều hành tỏi.
Vì thế cho nên là cái quá trình nấu chay ý, thì ở đây chủ yếu là muối và một chút đường. Như.

và kết hợp với cái sự doanh nghiệp
Rau củ quả nó ngọt, ngọt từ cái thân của cái gốc thực vật đó.
Nên là cũng không cần phải kết hợp gì nhiều mà cũng ra được cái vị gốc rất là ngon.
Để đảm bảo an toàn khi chọn thực phẩm chay khô hoặc đã chế biến sẵn ăn liền.
Người tiêu dùng nên tìm những thương hiệu có uy tín, lâu năm.
Đặc biệt là có giấy chứng nhận đạt vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sản phẩm có nhãn mát, nguồn gốc rõ ràng.
Bên cạnh đó, cần chú ý tới màu sắc của sản phẩm, tránh mua thực phẩm đã bị mốc.
Thực phẩm tẩy trắng hay sản phẩm chế biến sẵn dùng nhiều phẩm màu.
Tốt nhất nên tự tay chế biến món chay từ rau củ tươi.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị quan tâm theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, trên vùng biển Tây Nam.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát.
Biển 4 đã phát hiện kiểm tra và bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 30.000 lít dầu đeo trái phép.
Trước đó, tại vùng biển cách Tây Tây Nam đảo Thổ Chu 32 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu TG 91387 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu TG 91387 TS.
Có 5 thuyền viên do ông Trần Vũ Duy, ngụ tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển hơn 30.000 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, niêm phong hàng hóa vi phạm.
Dẫn giải phương tiện về cảng Hải đội 422 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra xử lý.
Thông tin từ nhiều người nuôi phía Nam.
Giá gà công nghiệp lông trắng bán ra hiện phổ biến là 22.000 đến 24.000 đồng một ký.
Giảm từ 6.000 đến 8.000 đồng một ký so với mức tốt đầu năm.
Và thấp hơn giá thành sản xuất bình quân là khoảng 7.000 đồng một ký.
Giá gà giảm trong thời gian dài đã khiến cho nhiều người nuôi lỗ nặng.
Đại diện Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Đông Nam Bộ cho rằng nhu cầu tiêu thụ còn chậm.
Trong khi nguồn cung gà công nghiệp dồi dào, đặc biệt là lượng gà nhập khẩu về nhiều với giá rẻ.
Cung vượt cầu dẫn đến giá gà ở mức thấp kéo dài.
Theo tính toán của người chăn nuôi gà, giá thức ăn chăn nuôi hiện nay ở mức bình quân 13.500 đồng một ký.
Một ký gà công nghiệp cần khoảng 1,6 ký thức ăn.
Như vậy, giá gà thương phẩm 2 kg sẽ cần khoảng 43.000 đồng tiền thức ăn chăn nuôi cộng 5.000 đồng tiền con giống.
Thêm phí thú y, điện, nước, lao động từ 53.000 đến 55.000 đồng.
Trong khi giá gà công nghiệp lông chỉ dao động ở mức 23.000 đến 25.000 đồng một ký.
Mỗi con gà xuất chuồng người nuôi lỗ từ 4 đến 5 ngàn đồng.
Với nhiều trại quy mô lớn, tổng đàn gà vài trăm ngàn con.
Mỗi lứa gà xuất bán, người nuôi thua lỗ hàng tỷ đồng.
Gần đây, theo thông tin từ nhiều doanh nghiệp, giá thức ăn chăn nuôi đang có dấu hiệu giảm.
Và sẽ còn giảm trong thời gian tới.
Do giá nguyên liệu nhập khẩu giảm, kỳ vọng sẽ kéo giá thành chăn nuôi xuống mức thấp.
Theo kết quả báo cáo của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, qua công tác kiểm tra chuyên ngành và liên ngành.
Các đội quản lý thị trường phát hiện 223 vụ vi phạm, trong đó nổi cộm là vi phạm về an toàn thực phẩm.
Theo đó, thực hiện tháng hành động an toàn thực phẩm năm 2000.
Các đội quản lý thị trường đã kiểm tra 83 vụ, trong đó có 34 vụ vi phạm.
Đã tạm giữ hơn 6.900 đơn vị sản phẩm thực phẩm các loại, không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Riêng đối với mặt hàng đường cát trong tháng 5 năm 2000.
Các đội quản lý thị trường đã kiểm tra 6 vụ vi phạm.
Tạm giữ hơn 670 kg đường cát không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra chuyên ngành và liên ngành, các đội quản lý thị trường phát hiện 223 vụ vi phạm.
Thu nộp ngân sách với số tiền gần 8,5 tỷ đồng.
Đáng chú ý, cơ quan chức năng đã chuyển 2 vụ vi phạm về hàng giả, hàng lậu sang cơ quan cảnh sát điều tra.
Với nhu cầu tăng tần suất, hãng bay quốc dân yêu chiều khách hàng trong mùa hè rực rỡ.
Mở ngay hàng loạt các đường bay quốc tế mới cùng với hàng loạt khuyến mại giá vé từ 0 đồng.
Áp dụng toàn mạng bay quốc tế từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5 năm.
Vietjet mở các đường bay quốc tế thành phố Hồ Chí Minh đến Kochi, Ấn Độ.
Từ Đà Nẵng đến Hồng Kông, từ Phú Quốc đến Hồng Kông.
Từ Đà Nẵng đến Singapore, từ Đà Nẵng đến Daegu Hàn Quốc.
Từ Nha Trang đến Seoul, Incheon, Hàn Quốc.
Đơn cử với đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh và Kochi, Ấn Độ bay từ ngày 12 tháng 8.
Hứa hẹn sẽ tạo nên cơn sốt du lịch khám phá thương cảng cổ kính miền Tây Nam Ấn Độ.
Chặng bay có tần suất 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, thứ bảy.
Chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 19 giờ 20 phút và đến Kochi lúc 22 giờ 50 phút giờ địa phương.
Chuyến ngược lại xuất phát từ 23 h 50 giờ địa phương và đáp thành phố Hồ Chí Minh lúc 6 giờ 40 phút.
Ngoài ra, thành phố biển Đà Nẵng được kết nối với Daegu Hàn Quốc với tần suất hàng ngày một chuyến khứ hồi.
Và tăng tần suất bay chặng Đà Nẵng Singapore lên hai chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Đặc biệt chặng bay từ thành phố biển Nha Trang đến Seoul Incheon, Hàn Quốc tăng tần suất lên 3 chuyến khứ hồi mỗi ngày, áp dụng từ ngày 13 tháng 7.
Vietjet tung triệu vé giá siêu tiết kiệm chỉ từ 0 đồng từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5, áp dụng cho toàn mạng bay quốc tế.
Với thời gian bay linh hoạt từ ngày 12 tháng 8 đến ngày 31 tháng 3 năm 2024.
Nhằm mục đích xây dựng một hội chợ đồ nội thất đại diện khu vực Đông Nam Á.
Đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm đồ gỗ nội thất của khu vực và quốc tế.
Ngày 29 tháng 8 tới đây, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công ty Cổ phần Thủ công Mỹ nghệ Gỗ Liên minh.
Tổ chức hội chợ VIFA Asia năm 2023, hội chợ quốc tế về đồ gỗ và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam năm 2023.
Dự kiến hội chợ lần này sẽ thu hút 350 nhà sản xuất và chế biến đồ gỗ mỹ nghệ xuất khẩu trong và ngoài nước tham gia trưng bày với quy mô 1.400 gian hàng.
Đại diện VCCI Hồ Chí Minh cho biết, hội chợ này sẽ diễn ra định kỳ vào tháng.
Tháng 8 hàng năm, với kỳ vọng sẽ là điểm đến kết nối giao thương, tìm kiếm đầu ra cho sản phẩm đồ gỗ của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh hoạt động xuất khẩu của ngành gỗ gặp nhiều khó khăn trong thời gian qua, hội chợ lần này hứa hẹn mang tới nhiều đơn hàng cho doanh nghiệp ngành này.
Từ đó trở thành động lực để ngành gỗ vượt qua khó khăn và đóng góp vào mục tiêu đạt 18 tỷ usd kim ngạch xuất khẩu của ngành trong năm 2025.
Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi thông báo cảnh báo tình trạng một số đơn vị cung cấp dịch vụ đầu tư tài chính, chứng khoán sử dụng trái phép logo và tên viết tắt HOSE mời gọi nhà đầu tư.
HOSE khẳng định các thông tin trên là giả mạo, nhà đầu tư có thể gặp rủi ro khi tham gia đầu tư.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian gần đây xuất hiện một số đơn vị cung cấp dịch vụ đầu tư tài chính, chứng khoán sử dụng logo và tên viết tắt HOSE mời gọi nhà đầu tư.
Trong các hội nhóm trên các trang mạng xã hội. Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định thông tin trên là giả mạo.
Luật chứng khoán quy định ngoài Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam và hai công ty con là Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, không tổ chức cá nhân nào được phép tổ chức và vận hành thị trường giao dịch chứng khoán.
Các đối tượng đã lợi dụng hình ảnh, thông tin của Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh để lôi kéo nhà đầu tư tham gia.
Và các nhà đầu tư có thể gặp rủi ro khi có tranh chấp xảy ra mà không được pháp luật về chứng khoán và thị trường chứng khoán bảo vệ quyền và lợi ích.
Do đó, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo các nhà đầu tư thận trọng và tìm hiểu kỹ trước các lời mời tham gia đầu tư chứng khoán, tránh bị lừa đảo trong hoạt động giao dịch chứng khoán.
thiết bị trạm phát sóng bts giả có thể phát tán hàng chục ngàn tin nhắn mỗi ngày
thiết bị trạm phát sóng bts giả có thể phát tán hàng chục ngàn tin nhắn mỗi ngày

Nguy hiểm hơn là khi có thể giả danh bất kỳ cơ quan tổ chức nào và không loại trừ các đối tượng xấu lợi dụng vào mục đích kích động bạo lực chống phá nhà nước.
Do đó, người dân cần nhận diện thủ đoạn của các đối tượng để tránh rơi vào kịch bản mà tội phạm đã dựng lên.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thời gian qua, cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo về tin nhắn SMS brand name giả mạo, song nhiều người vẫn bị sập bẫy.
Nguyên nhân là do các đối tượng đã dùng trạm phát sóng BTS giả mạo các cơ quan tổ chức, tùy chỉnh được nguồn gửi, người gửi, thậm chí là thông tin trong danh bạ điện thoại của cá nhân.
Giả cả công an để uy hiếp tinh thần, dẫn dụ nạn nhân làm theo hướng dẫn của chúng để chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận là việc sử dụng các thiết bị giả trạm BTS nhằm mục đích là tán phát.
Tin nhắn SMS Brand lừa đảo người dân, đồng thời tán phát các tin nhắn để lôi kéo người dân vào các hoạt động tệ nạn xã hội như là cờ bạc, mại dâm.
BTS giả này thì họ có thể nhắn bất kỳ một thông tin gì và nhắn tin hàng loạt đến tất cả các thuê bao.
Nếu như trước đây chúng ta có thể nhìn thấy rằng là khi chúng ta bước vào một siêu thị ở nước ngoài hay một số là chúng ta nhìn thấy là người ta sẽ tự động nhắn cho chúng ta một tin nhắn.
Rằng là bạn đang ở tại cái siêu thị này, hôm nay có những gì giảm giá.
Thì đây là những thiết bị người ta có thể sử dụng ở nhiều mục đích khác nhau.
Ví dụ mục đích dân sự thương mại bình thường, dùng cho mục đích quảng cáo, gửi các tin nhắn quảng cáo và mục đích lừa đảo giống như chúng ta đang chứng kiến hiện nay.
Hành vi của các đối tượng sử dụng trạm phát sóng BTS giả là phạm tội xâm nhập trái phép mạng máy tính viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Các đối tượng có phương thức thủ đoạn rất tinh vi, chuyên nghiệp, thiết bị kỹ thuật hiện đại, sử dụng ô tô để di chuyển khi thực hiện hành vi, liên tục thay đổi địa điểm để né tránh sự theo dõi của lực lượng chức năng.
Các cái trạm BTS giả này nó vẫn đóng vai trò là một trạm BTS và có thể phục vụ được cái việc kết nối giữa các cái mạng local, giữa các cái điện thoại mà thuê bao điện thoại ở gần nó, trong điều kiện thậm chí là mất tín hiệu hoàn toàn với lại các cái trạm BTS thật. Cũng không loại trừ khả năng.

Đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.